Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, để xảy ra vi phạm khuyết điểm tiêu cực, tham nhũng gây thất thoát ngân sách nhà nước, vi phạm quy chế làm việc, không thực hiện chỉ đạo của Thành ủy về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ông Ma Thế Quyên đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để đơn vị thuộc quyền quản lý vi phạm pháp luật về kế toán, ngân sách nhà nước.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Ông Wen Ly đã vi phạm nguyên tắc tổ chức, hoạt động quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, đầu tư dự án và kinh doanh chưa thực hiện đầy đủ thủ tục theo quy định của pháp luật.
Ông Nguyễn Văn Phong trong thời gian giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài chính đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định pháp luật về đất đai đấu thầu gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Vi phạm của các ông Chử Xuân Dũng, Ma Thế Quyên, Men Phong Ly, Nguyễn Văn Phong đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, cơ quan nhà nước. Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu
Vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật. Cảnh cáo ông Mai Tiến Dũng, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Ben Foley, khai trừ ra khỏi Đảng các ông Chử Xuân Dũng, Ma Thế Quyên, Nguyễn Văn Phong. Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên đồng bộ kịp thời với kỷ luật Đảng. Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trong 2 ngày 11.

Cấp căn cước công dân, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội hai nước Việt Nam Lào. Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai bên triển khai thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới nhằm đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã tới thăm tặng quà công an cụm bản Vang Sai, thăm hỏi động viên tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào, thăm kiểm tra đôn đốc tiến độ tại công trường xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào, thăm hỏi chúc sức khỏe đồng chí Trung tướng Thong Lech Măng Nỏ Mệch, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Sáng nay, Công an tỉnh Lai Châu long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập, mùng 10 tháng 1 năm 1953.
10 tháng 1 năm 2023 và đón nhận huân chương chiến công hạng ba.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Giàng Páo Mỉ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Trải qua 70 năm xây dựng và trưởng thành, Công an tỉnh Lai Châu không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Từ ngày đầu thành lập chỉ có gần 25 cán bộ chiến sĩ.
Đến nay, Công an tỉnh đã có 28 phòng nghiệp vụ, 2 tổ chức đoàn thể, 8 công an huyện, thành phố và 106 công an xã, phường, thị trấn với tổng số hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ.
Trình độ cán bộ chiến sĩ không ngừng được đào tạo, nâng cao cả về phẩm chất chính trị và năng lực công tác, theo hướng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương ghi nhận những thành tích xuất sắc mà Công an tỉnh Lai Châu đạt được trong 70 năm xây dựng và phát triển.
Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng công an Lai Châu cần tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp, đề ra các nội dung, kế hoạch, biện pháp đồng bộ, toàn diện.
Huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị, toàn dân tham gia bảo vệ an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu phải phát huy vai trò nòng cốt, tập trung tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp, thực hiện tốt đề án 06 của chính phủ, thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Thưa ủy quyền của lãnh.